10 tháng 8 năm 1961 là ngày đầu tiên Mỹ tiến hành cuộc chiến tranh hóa học ở Việt Nam.
Sử dụng chất độc da cam dioxin nhằm triệt hạ nguồn sống của thảm thực vật ở miền Nam Việt Nam.
Chất độc da cam đã làm môi trường bị ô nhiễm nặng nề, các hệ sinh thái bị đảo lộn.
Nó làm cho 4,8 triệu người Việt Nam bị phơi nhiễm, hơn 3 triệu người là nạn nhân với biết bao thảm cảnh mà nhiều thế hệ phải hứng chịu.
2004, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã quyết định lấy ngày mười tháng 8 hàng năm.
Là ngày vì nạn nhân chất độc da cam Việt Nam.
Năm 1961, để thoát khỏi tình thế thụ động và cắt đứt nguồn chi viện từ miền Bắc cho chiến trường miền Nam.
Quân đội Hoa Kỳ quyết định trước tiên sẽ loại bỏ những chướng ngại vật ngăn cản thị giác phi công.
Buộc quân Cộng sản phải lộ diện trước hỏa lực của quân đội Mỹ.
Và vào ngày 10 tháng 8 năm 1961, quân đội Mỹ lần đầu tiên sử dụng máy bay H-34.
Giải chất hóa học dọc theo lộ 14 thuộc tỉnh Kon Tum, mở đầu cho hành động hủy diệt tàn bạo kéo dài hơn 10 năm sau đó.
Từ năm 1961 đến năm 1971, quân đội Mỹ đã tiến hành hơn 19.000 phi vụ.
Giải hơn 80 triệu lít hóa học diệt cỏ có chứa chất dioxin cực kỳ độc hại.
Trút xuống 26.000 làng bản miền Nam Việt Nam, gây thảm họa nghiêm trọng tới môi trường sinh thái và hủy diệt sự sống con người.
Hiện có trên 4,8 triệu người Việt Nam.
Đang là nạn nhân di nhiễm của chất độc.
Đến nay, mặc dù không chính thức thừa nhận sai lầm.
Nhưng Mỹ đã có những hành động cụ thể để hỗ trợ cho các nạn nhân chất độc da cam tại nước ta.
Tháng 4 năm 2019, lần đầu tiên Mỹ đã chính thức viện trợ cho Việt Nam để khắc phục hậu quả của dioxin trên người. Lần này thì chính phủ Mỹ đã trực tiếp, chính phủ Mỹ đã viện trợ cho chúng ta 50 triệu đô la để khắc phục hậu quả dioxin trên người. Nhưng chúng ta hiểu đấy là cái sự thừa nhận một cách không chính thức là những cái chất dioxin đang ở trước mặt chúng ta sẽ đem lại những cái bệnh ung thư này, quái thai này, viêm não này, rồi những cái bệnh về.
Bên cạnh đó, cuối năm 2019, phía Mỹ tiếp tục phối hợp cùng Việt Nam.
Tiến hành dự án trị giá 390 triệu đô la Mỹ để xử lý ô nhiễm dioxin tại sân bay Biên Hòa.
Khu vực có mức độ ô nhiễm chất dioxin lớn nhất tại Việt Nam hiện nay.
với khối lượng đất đất nước đất nước đất nước đất nước đất nước đất nước đất nước đất nước đất nước

Đối với dự án Biên Hòa sẽ có nhiều khó khăn và thách thức.
Bởi khối lượng ở đây nhiều hơn so với dự án xử lý dioxin ở sân bay Đà Nẵng.
Tuy nhiên, tôi tin chắc chắn rằng Việt Nam và Hoa Kỳ sẽ cùng đồng hành để xử lý triệt để dioxin ở sân bay Biên Hòa.
Tôi sẽ luôn khuyến khích vận động sự tham gia của các thượng nghị sĩ.
Đến từ cả hai đảng Dân Chủ và Cộng hòa thực hiện công việc đầy ý nghĩa này.
Trong những năm qua, nhiều hành động chính sách của Đảng và Nhà nước.
Đã được thực thi nhằm giải quyết hậu quả chất độc hóa học do Mỹ gây ra ở Việt Nam.
Cùng chia sẻ với nỗi đau của nạn nhân chất độc da cam dioxin.
Và cũng để thức tỉnh lương tri nhân loại cùng chung tay đấu tranh đòi công lý cho các nạn nhân.